Trong 352 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 329 ca, số ca còn đang điều trị là 23 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 9.437 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 86 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 8.506 người, cách ly tại nhà, nơi lưu trú 845 người.